Hiện nay phát triển kinh tế đồi rừng ở Lạng Sơn đang là hướng đi đem lại hiệu quả cao.
Trong phát triển kinh tế gia đình và địa phương.
Trong đó, nổi bật là huyện Đình Lập với mô hình phát triển rừng thông lấy nhựa.
Việc phát triển nông lâm nghiệp theo hướng sản xuất hàng hóa đang là giải pháp.
Để Đình Lập nói riêng và Lạng Sơn nói chung phát triển theo hướng bền vững.
Nhiều hộ gia đình ở Lạng Sơn đã xóa đói giảm nghèo nhờ phát triển kinh tế đồi rừng hiệu quả.
Chương trình Nông thôn đổi mới ngày hôm nay mời quý vị và các bạn đến với câu chuyện.
Phát triển kinh tế lâm nghiệp ở huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Ông Kỳ Dùng Phú ở thôn Bản Mạ, xã Bắc Sa, huyện Đình Lập có 30 ha rừng thông Mã Vĩ. Đợt thu hoạch này, gia đình ông thu về 7 tấn nhựa thông. Với mức giá trên dưới 30.000 đồng mỗi kg, ông thu về hơn 200 triệu đồng. Giá bán tăng, sản lượng ổn định.
Từ lâu, gia đình ông thoát khỏi cảnh khó khăn, nghèo túng.
Bây giờ trước so với năm 74, 73 ấy, thì gấp 10 lần, chứ không phải gấp một hai lần đấy. Trước là thì chỉ có ăn cháo rồi là cơm với cái rau dại lằng nhằng một tí rồi, còn cả năm cả đời hình như là chỉ có đến ngày Tết âm lịch, ngày Tết Nguyên đán thì mới được ăn một vài bữa thịt, thì thịt gà hoặc là vài gia đình thì chung.
Xã Bắc Sa là một trong những khu vực xa xôi, hẻo lánh nhất của tỉnh Lạng Sơn.
Nằm cạnh tuyến biên giới Việt Trung, hầu như toàn bộ diện tích của xã là địa hình đồi núi.
Khó canh tác nông nghiệp.
Nhưng xã Bắc Sa cũng như toàn huyện Đình Lập lại có một lợi thế khác.
Đó là lâm nghiệp với cây thông mã vĩ.
Đây là giống thông.
Có chất lượng nhựa được xem là tốt bậc nhất Việt Nam.
Nhựa thông được sử dụng trong các hoạt động sản xuất công nghiệp, điện tử.
Như chất bảo ôn bảng mạch điện tử, chiết xuất tinh dầu thông, làm keo dán hoặc xà phòng.
Cây thông là loại cây có khả năng chịu lạnh và phù hợp với địa hình đồi núi cao.
Ít bị bệnh và hầu như không phải chăm sóc.
Chính vì thế, đối với bà con ở khu vực miền núi phía Bắc.
Có thể nói cây thông là loại cây trồng mang lại hiệu quả kinh tế.
Nhận thức được lợi thế này, từ những năm 70.
Ông Phú là một trong những người đầu tiên phát triển rừng thông Mã Vĩ.
Khi đó, với vai trò là chủ nhiệm hợp tác xã, ông ra sức thuyết phục dân bản cùng trồng.
Nhưng với việc phải trồng 15 năm mới được thu hoạch, không có nhiều người dân ở đây hưởng ứng. Cái khó khăn trong cái ngày đầu tiên đó là dân thì không ủng hộ, nhưng mà thời kỳ đấy là mình cũng vừa là chủ nghiệp nữa.
Nếu dân nào không đi thì mình nó là còn trừ cái điểm rồi là dân thì ủng hộ mình là mỗi gia đình thì được hai người đi.
Ba người cũng được là có ghi công chấm điểm thì được, sau này cũng được thanh toán.
Cái thanh toán cái gạo thóc trong năm thôi.
Thì mình được cái vừa làm chủ nhiệm ở đấy thì nó điều hành được.
Cũng thì nó điều hành cái trồng rừng thì dân chưa hiểu, rất khó khăn.
Cây thông trồng sau hơn 15 năm mới cho nhựa.
Từ những cây thông đầu tiên, đến nay diện tích rừng thông nhà ông có 30 ha.
Nhiều cây thông đã trở thành cây cổ thụ và gia đình đã bắt đầu thu hoạch nhựa thông và gỗ từ năm 2000.
Ước tính vườn rừng của ông Kỳ Dùng Phú trị giá hàng chục tỷ đồng.
Năm 2009, ông cũng tự nguyện hiến tặng 500 m hai có giá trị hàng trăm triệu đồng cho Ủy ban nhân dân xã, bán lấy kinh phí xây dựng trường học, xây nhà văn hóa.
Những thành quả của gia đình ông Phú có tác động lớn tới người dân bản Mạ.
Nhiều hộ dân trong thôn, trong xã đã học theo, tham gia trồng rừng mã vĩ.
Cùng với đó, chính quyền huyện Đình Lập cũng có chính sách vận động, tuyên truyền và hỗ trợ người dân trồng thông lấy nhựa.
Bên cạnh đó, Ủy ban nhân dân huyện Đình Lập cũng có chính sách hỗ trợ phát triển rừng thông.
Cụ thể, huyện tổ chức cung ứng vật tư, phân bón, thuốc bảo vệ thực vật cho người dân.
Huyện cũng hướng dẫn tổ chức phun thuốc trừ sâu gióm hại thông, tổ chức gieo, ươm, chăm sóc cây giống để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Phải nói là cái xã Bắc Sa là xuất phát điểm cũng là xã đặc biệt khó khăn của huyện Đình Lập, tỉnh Lạng Sơn.
Trong những năm trước.
Năm 1973 ấy, thì vẫn là cái xã thuần nông, tức là chuyên làm ruộng.
Sau khi thấy làm ruộng nó không có hiệu quả.
Thì thực hiện cái chủ trương của Đảng, Nhà nước về tuyên truyền vận động nhân dân.
Tức là gắn với phát triển nông lâm nghiệp, gắn với nông lâm nghiệp.
Từ đó thì cấp ủy chính quyền xã Bắc Sa qua các thời kỳ cũng đã có cái định hướng.
Chỉ đạo nhân dân phát triển ngoài cái cây lúa.
Thì tiếp tục là vận động nhân dân trồng rừng.
Mà đặc thù của xã Bắc Sa.
Cái thổ nhưỡng mà đặc biệt là cái địa lý Bắc Sa là rất là phù hợp với cây thông.
Đặc tính của cây thông và cây hồi.
Thế từ đó thì qua cái tuyên truyền của Đảng, Nhà nước.
Các cấp mà đặc biệt là cấp ủy chính quyền địa phương.
Cũng đã có cái định hướng, có các nghị quyết chỉ đạo.
Và kế hoạch hàng năm chỉ đạo bà con nhân là phát triển trồng cây thông.
Không chỉ tập trung xuất khẩu nhựa thông sang thị trường Trung Quốc.
Mà Ủy ban nhân dân huyện và người dân còn đẩy mạnh.
Khuyến khích, tạo điều kiện các hộ gia đình.
Các thành phần kinh tế đầu tư.
Tham gia góp vốn đầu tư và ký kết tiêu thụ sản phẩm cho nông dân.
Tạo thành chuỗi liên kết sản xuất, chế biến và tiêu thụ sản phẩm của người dân.
Đảm bảo đầu ra giúp cho người dân yên tâm phát triển kinh tế.
Tới nay, với hiệu quả đã được chứng minh.
Hầu hết người dân Bắc Sa đã tham gia nhận đất để phát triển rừng thông.
Khi đi tuyên truyền cho bà con kể cả giao đất giao rừng là một số hộ.
Gia đình là còn không muốn nhận vì tư tưởng e ngại, rồi thì bảo là trồng ra không biết bán cho.

Trị kinh tế từ cái nhựa thông mang lại là nó hiệu.
nó ở trong cái khe thì cái rừng nó lốc hết rồi
Qua hiệu quả.

cái dùng nó không được rồi
chỉ làm cái vụ ngô thôi
ngô thì anh hẳn chăn nuôi thôi còn
Tất cả nó không được, cấy ruộng nó không được rồi. Đấy, chỉ làm cái vụ ngô thôi. Vụ ngô thì chăn nuôi thôi, còn tất cả là làm thùng hết.
Với niềm tin vào hiệu quả của cây thông.
Người dân Bắc Sa đã kiên trì trồng và phát triển rừng.
Diện tích rừng thông ngày một lớn.
Đến nay rừng thông đã phủ kín đồi trọc.
Trung bình mỗi hộ gia đình canh tác từ 2 đến 6 ha.
Cho thu nhập từ 100 đến 200 triệu mỗi năm.
Và kể từ khi rừng thông cho vụ thu hoạch lần đầu tiên đến nay.
Cuộc sống của người dân trong xã đã thay đổi rõ rệt.
Tất nhiên là phải có ảnh hưởng chứ.
Nếu không ảnh hưởng về sau bây giờ tôi làm.
Đã thay thế được rồi thì mới chặt một số cây.
không ý cháu là này
Ý cháu là này, tức là khi mà chú bán được giá rồi.
Thì ví dụ như cuộc sống thay đổi thế nào, bữa cơm thay đổi như thế nào, con cơm ăn áo mặc rồi là chuyện học hành của con nhà chú ảnh hưởng như thế nào, chú có thể nói cho.

Từ cái thời kỳ đấy là về là.
Là cơm thì nó không lô rồi. À.
Quần áo thì nó không rách nát rồi.
Các cháu đều có mặc đi lại là.
Có cái ăn mặc kể cả trong thôn này là.
Đều có cái ăn mặc là nó tử tế lắm rồi.
Thế thì đi học ấy, thì từ cái làm cái như thùng ấy thì.
Các cháu đi học thì cũng có nhiều cháu là đi học.
Được đại học rồi.
Riêng cây thông.
Thì về cái nhân dân tự trồng thì ban đầu cũng rất là khó khăn.
Mà nhân dân cũng chưa được hưởng lắm.
Nhưng về sau thấy cái hiệu quả thì qua.
Cái chủ trương của Đảng, Nhà nước thì cũng đã có những cái dự án.
Có những dự án hỗ trợ trồng cây nông nghiệp.
Đặc biệt là cái dự án gần đây nhất là cái dự án.
Và bây giờ hiện tại cái tên mới là cái dự án 661 đấy.
Thì nhà nước đã hỗ trợ cây giống.
Và hỗ trợ cái tiền.
Để trồng rừng và tiền chăm sóc.
Thế thì từ đó nhân dân cũng đã bớt được cái khó khăn.
Bởi vì cái nguồn vốn ban đầu của nhân cũng là rất là hạn hẹp.
Mà từ cái dự án của nhà nước hỗ trợ như vậy là nhân dân cũng rất là thuận lợi.
Và cũng đẩy mạnh được cái việc trồng rừng.
Mà đến cái ngày hôm nay là có cái hiệu quả như vậy.
Kinh tế phát triển là tiền đề để đời sống người dân phát triển mọi mặt.
Những ngôi nhà khang trang, những con đường mới mở.
Và cùng với đó, người dân đã sở hữu xe tải riêng để vận chuyển nhựa thông tới địa điểm thu mua, tiêu thụ.
Tự bán được là dân hồ hởi lắm.
Và đã chi được đất là dân khác, người khác thì trồng.
Khác người khác đi trồng là đầy hết đấy.
Đó là vừa có cái cây thông to là nó để khai thác.
Nhựa vừa trùng.
Cái cây trồng chủng mới vào.
Cứ năm nào sang năm thì có lớp này lớp kia.
Rồi là bắt đầu cái cây to này khai thác là lấy gỗ.
Cái nhà của chú này là cũng nhờ khai thác cái cây thông từ năm.
Tư ấy. Đấy, thì mới làm được.
Lúc ấy chỉ có 2 hecta bên này thôi.
Dân thì chặt đi nhiều rồi.
Thế thì mình lại trúng lúc bốc thăm lại trúng ở cái dưới này.
Lại ít đi, nó ở gần là được ít.
Ở xa thì nhiều tí.
Thế là dân lại xin cái này cái nọ là chặt đi nhiều rồi còn mấy trăm cây thì chặt.
Thế thì khai thác 2 hecta thế ở trên đấy là một tí nữa là khoảng 800 cây thế này.
Thì được trên 300 triệu.
Đến 300 triệu nhưng mà cái cây này to.
Hai người ôm nó, một người ôm thì chưa tới rồi.
Thế thì thấy là cái năm.
2006 thì bán thùng thì làm cái nhà.
Bà con cũng từ chỗ là công tác tuyên truyền của nhà nước rồi thì qua hiệu quả kinh tế mang lại thì bà con tự tuyên truyền lẫn nhau. Đấy.
Và bà con có nghĩa là tự tuyên truyền rồi thì tự phát triển rất tốt.
Thế từ đó thì nhân dân cũng rất là ủng hộ.
Và sau khi mà có cái sản phẩm của cây thông.
Mà cũng được nước bạn bên Trung Quốc là bên thu mua.
Thì từ cái sản phẩm đó thì.
Những năm gần đây thì đánh giá về cái thực trạng địa bàn Bắc Sa cũng đã.
Phải nói là có.
Từ cái xã đặc biệt khó khăn mà cũng đã bớt được cái khó khăn.
Từ những cái sản phẩm cây thông.
Thì bà con nhân dân cũng đã có cái cải thiện đáng kể.
Mà từng bước cái đời sống vật chất của nhân.

Ngày càng được nâng lên.
Đánh giá rất là cao là cái cây thông là phải nói là cây chủ lực.
Đối với huyện Đình Lập nói chung và đặc biệt là xã Bắc Xá nói riêng.
Mà chúng tôi phải ghi nhận là.
Nhân dân bây giờ hiện tại là cái.
Nhân dân trên địa bàn là cũng rất là ủng hộ và rất là nhân rộng.
Nhân rộng cái diện tích trồng thông.
Mà thấy cái thực tiễn cái cây thông là.
Là cái cây chủ lực.
Cùng với xã Bắc Sa, tại các xã khác của huyện Đình Lập, những năm gần đây, kinh tế rừng cũng phát triển mạnh mẽ.
Bên cạnh cây thông, những cây có lợi thế khác như hồi, sa nhân cũng được đưa vào trồng đại trà, mang lại hiệu quả tích cực.
Từ đó, hệ thống đường liên thôn, liên xã được đầu tư, hoàn thiện.
Huyện đã có 9 trường học đạt chuẩn quốc gia, 10 trên 10 xã đạt tiêu chí về giáo dục theo chuẩn nông thôn mới.
Tới nay, bình quân mỗi xã đạt gần 9 tiêu chí trong hệ thống tiêu chí nông thôn mới.
Và với đà tăng trưởng kinh tế trên cơ sở phát triển lâm nghiệp, Đình Lập đang tiến tới mục tiêu đạt chuẩn huyện nông thôn mới trong tương lai không xa.
Được người dân tận dụng khai thác tiềm năng thế mạnh, không để đất trống đồi núi trọc.
Trồng rừng sản xuất đã thật sự đem lại hiệu quả thiết thực.
Tạo công ăn việc làm.
Tăng thu nhập cho người nông dân.
Góp phần xây dựng nông thôn mới.
Bên cạnh đó, việc phát triển kinh tế rừng còn giúp phủ xanh đất trống, đồi núi trọc.
Giữ gìn, bảo đảm an ninh xã hội, góp phần bảo vệ chủ quyền của Tổ quốc.
Quý vị và các bạn thân mến, đến đây chương trình Nông thôn đổi mới của Truyền hình Nhân dân cũng xin được tạm dừng.
Mọi thông tin quý vị quan tâm xin gửi về địa chỉ chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.